Bên cạnh mức độ lây lan vượt trội so với các biến thể COVID-19 trước đó.
Các triệu chứng của Omicron không giống những biểu hiện quen thuộc của COVID-19 trước đây.
Đó là ho, sốt, mất khứu giác, vị giác.
Hầu hết các ca bệnh có biểu hiện nhẹ và giống cảm lạnh, phần lớn do tác động của vaccine.
Đau lưng, biểu hiện này đã được coi là một dấu hiệu cảnh báo sớm của biến thể Omicron vào tháng 12 năm 2021.
Khoảng 20% bệnh nhân COVID-19 ở Anh vào tuần trước có hiện tượng này.
Giáo sư Tim Spector, người đứng sau ứng dụng nghiên cứu triệu chứng COVID-19 cho biết.
Chứng đau thắt lưng xuất hiện khá thường xuyên.
Chán ăn. Triệu chứng trên được ghi nhận là sự khác biệt giữa biến thể Delta và Omicron.
Các chuyên gia cho biết, chia sẻ của người bệnh cho thấy chán ăn và sương mù não.
Hay quên mất tập trung là những triệu chứng phổ biến.
Trước đó, mất vị giác và khứu giác là dấu hiệu quen thuộc của virus SARS-CoV-2.
Tình trạng có thể kéo dài nhiều tuần hoặc nhiều tháng.
Ngay cả khi có kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Tuy nhiên hiện tại, khi Omicron lan tràn, khả năng mất vị giác khứu giác ít xảy ra hơn nhiều.
So với giai đoạn đầu của đại dịch.
Đổ mồ hôi đêm.
Các bác sĩ cho biết nhiều bệnh nhân đã bị đổ mồ hôi trộm vào ban đêm.
Ga gối quần áo của người bệnh ướt đẫm, mặc dù phòng ngủ thoáng mát.
Do đó nhiều người buộc phải đứng dậy đi thay đồ.
Tiến sĩ Amir Khan khuyên rằng người có triệu chứng như vậy nên làm xét nghiệm.
Nôn mửa và tiêu chảy.
Giáo sư Tim Spector thông tin, virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong cả ruột.
Điều này đồng nghĩa một số người nhiễm COVID-19 và gặp các triệu chứng đường ruột như đau bụng.
Nhưng họ lại có kết quả xét nghiệm âm tính vì không có dấu vết của Omicron trong mũi hoặc miệng.
Chuyên gia giải thích, chúng tôi biết rằng virus cố gắng xâm nhập vào miệng hoặc mũi.
Xuất hiện trong hệ hô hấp phổi, nhưng đôi khi virus đi vào ruột.
Đặc biệt là những người bị COVID-19 kéo dài.
Lú lẫn, đây là triệu chứng bất thường hơn một chút của biến thể Omicron.
Các bác sĩ cảnh báo nếu một người bị bệnh lú lẫn, họ cần được đưa vào viện chữa trị.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ đánh giá đây là một dấu hiệu cảnh báo khẩn cấp.
CDC cũng khuyến cáo bệnh nhân cần được trợ giúp ngay nếu khó thở, đau dai dẳng, tức ngực.
Không tỉnh táo, da môi, móng tay nhợt nhạt, xanh tái.
Vấn đề về mắt. Tổ chức Y tế Thế giới liệt kê các kích ứng ở mắt là triệu chứng ít phổ biến hơn của virus SARS-CoV-2.
Các biểu hiện này có thể riêng lẻ hoặc kết hợp của viêm kết mạc, đỏ mắt, ngứa mắt, đau mắt, nhìn mờ, nhạy cảm với ánh sáng.